Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất, Israel đã tấn công một địa điểm bên trong Iran vào đầu ngày 19 tháng 4.
Để trả đũa, Iran đã tập kích Israel bằng UAV và tên lửa vào đêm ngày 13 tháng 4.
Fox News Digital xác nhận có những vụ nổ tại tỉnh Isfahan, nơi đặt cơ sở hạt nhân Natanz.
Một nguồn tin quân sự nói rằng vụ tấn công này mang tính giới hạn.
Giới chức Lầu Năm Góc chưa lên tiếng xác nhận vụ tấn công trên.
Trong khi đó, các chuyến bay thương mại đã chuyển hướng bay vào sáng sớm ngày 19 tháng 4 ở Tây Iran mà không có lời giải thích nào.
Hãng tin Fars của Iran đưa tin có những tiếng nổ trên bầu trời thành phố Isfahan gần sân bay quốc tế.
Trong khi đó, CNN của Mỹ đưa tin một quan chức Mỹ đã xác nhận việc Israel đã thực hiện một cuộc tấn công vào bên trong lãnh thổ Iran.
Hãng tin Tasnim của nhà nước Iran cho biết các cơ sở hạt nhân ở tỉnh Isfahan.
Hoàn toàn an toàn, các phương tiện truyền thông Iran cũng đưa tin tương tự.
Trước đó, tình báo Mỹ cho rằng Israel đang cân nhắc tấn công hẹp và giới hạn vào Iran do họ thấy cần phải đáp trả bằng hành động cụ thể.
Đối với cuộc tập kích chưa từng có tiền lệ trước đó của Iran.
Một quan chức Mỹ thứ hai cho biết phạm vi mục tiêu mà Israel nhắm tới không được nêu rõ nhưng không bao gồm các địa điểm dân sự và cơ sở hạt nhân.
Hôm ngày 18 tháng 4, Iran đã nói với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc rằng Israel buộc phải dừng lại bất kỳ hành động phiêu lưu quân sự nào.
Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng Trung Đông đang ở trong thời điểm nguy hiểm tối đa. Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian trong cuộc trả lời phỏng vấn với CNN khẳng định.
Trong trường hợp Israel bắt đầu chủ nghĩa phiêu lưu một lần nữa và có hành động chống lại lợi ích của Iran.
Phản ứng tiếp theo từ chúng tôi sẽ ngay lập tức và ở mức tối đa.
Ngay sau khi có thông tin Israel tấn công vào lãnh thổ Iran, giá dầu đã tăng vọt, dầu thô Brent tăng 2% lên 88,86 đô la Mỹ trên một thùng.
Đồng đô la tăng giá, vàng tăng 1%.
Thưa quý vị, khi các nước trên thế giới kêu gọi Israel kiềm chế và có nguy cơ xung đột gia tăng trên nhiều mặt trận.
Rõ ràng một cuộc tấn công trực tiếp của Israel vào lãnh thổ Iran sẽ dẫn đến hậu quả lớn.
Ngoài việc bị cô lập nhiều hơn, đối mặt với một cuộc chiến đa mặt trận, bất kỳ cuộc tấn công lớn nào của Israel vào lãnh thổ Iran.
Cũng có thể làm suy yếu sự ủng hộ của Mỹ.
Trước đó, sau cuộc tấn công bằng tên lửa.
Và máy bay không người lái vào Israel tối ngày 13 tháng 4.
Iran nêu rõ sẽ phản ứng cứng rắn hơn nhiều với bất kỳ cuộc tấn công trả đũa nào của Israel vào lãnh thổ của họ.
Cùng thời điểm này, Mỹ cũng lên tiếng kêu gọi Israel kiềm chế.
Các quan chức Mỹ cho biết Tổng thống Joe Biden đã nêu rõ với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu rằng.
Washington sẽ không tham gia vào bất kỳ hành động tấn công nào chống Iran.
Và Tổng thống Biden đã nói rất rõ ràng với ông Netanyahu rằng.
Chúng ta sẽ phải suy nghĩ cẩn thận và có chiến lược về những rủi ro khi leo thang tình hình.
Trong khi đó, nội các chiến tranh của Israel đã dành 2 ngày để tranh luận về động thái tiếp theo đối với Iran.
Dưới đây là một số cân nhắc quan trọng ảnh hưởng đến quyết định của họ nếu thực hiện cuộc tấn công trả đũa.
Cuộc đánh chặn tên lửa và máy bay không người lái của Iran vào tối ngày 13 tháng 4.
Được tiến hành cùng với Mỹ, Anh, Pháp và Jordani đã giúp Israel có được sự ủng hộ và cảm thông bất ngờ từ phương Tây.
Sau nhiều tháng bị cô lập.
Vì cuộc chiến ở Gaza.
Theo các quan chức y tế Gaza, cuộc tấn công kéo dài 6 tháng đã khiến 34.000 người Palestine thiệt mạng.
Và gây ra một thảm họa nhân đạo.
Dưới sự hỗ trợ của liên minh bốn nước, quân đội Israel cho biết 99% số tên lửa và máy bay không người lái của Iran.
Đã bị chặn, chỉ một số ít lọt được vào không phận Israel. Vụ tấn công chỉ gây thiệt hại nhẹ.
Liên minh này hoạt động dưới sự chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, đơn vị giám sát các lực lượng Mỹ trong khu vực.
Mỹ đã hợp tác chặt chẽ.
Với Israel và một số nước Ả Rập để thành lập một liên minh đánh chặn tên lửa và máy bay không người lái của Iran.
Ví dụ, Jordani dù là một quốc gia có dân số chủ yếu ủng hộ Palestine, nhưng đã tham gia nỗ lực này và gọi việc tham gia là để tự vệ.
Dường như Ả Rập Xê Út, quốc gia không có quan hệ chính thức với Israel, cũng hỗ trợ nước này.
Bản đồ do Israel công bố cho thấy nhiều tên lửa của Iran bay qua không phận Ả Rập Xê Út.
Như vậy, sự ủng hộ ngầm của các quốc gia Ả Rập không có nghĩa là họ sẽ hỗ trợ Israel trong cuộc.
Daniel Byman, thành viên cấp cao của Viện Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế có trụ sở tại Mỹ cho biết.
Israel sẽ phải xin phép các nước láng giềng Ả Rập nếu định tấn công Iran bằng đường không hoặc tên lửa.
Vì tên lửa này sẽ bay qua các nước này rồi mới tới Iran, trừ tên lửa đạn đạo.
Với Ả Rập Xê Út và Jordani, một số câu hỏi về lộ trình và khả năng tiếp cận mục tiêu, do đó liên quan đến việc.
Liệu họ có cho phép Israel bay qua không? Chuyên gia Byman cho rằng.
Theo quan điểm của Iran, đó sẽ bị coi là một hành động thù địch.
Và mặc dù những quốc gia này không thích Iran, nhưng họ cũng không muốn thấy Israel làm điều đó.
Một cuộc tấn công trả đũa lớn vào lãnh thổ Iran còn có nguy cơ gây ra một cuộc chiến tranh toàn diện trong khu vực.
Vì vậy, mọi phản ứng đều phải được tính toán cẩn thận.
Một cuộc tấn công trực tiếp vào Iran gần như chắc chắn sẽ dẫn đến một cuộc phản công mạnh mẽ.
Và có nguy cơ thúc đẩy Hezbollah tiến hành các cuộc pháo kích tiếp theo.
Nhóm ở Liban này.
Có vũ khí mạnh hơn rất nhiều so với Hamas.
Nhưng cho đến nay vẫn tỏ ra do dự trong việc tham gia vào một cuộc chiến tổng lực với Israel.
Khoảng 60.000 công dân ở miền Bắc Israel đã buộc phải sơ tán do các cuộc giao tranh đang diễn ra với Hezbollah.
Giao tranh khốc liệt hơn có thể sẽ buộc họ phải rời bỏ quê hương xa và lâu hơn.
Một cuộc xung đột trực tiếp cũng khiến cho quân đội Israel bị căng thẳng hơn nữa.
Dẫn đến việc nước này mất tập trung vào Gaza và cản trở phát triển kinh tế vốn đã mệt mỏi vì xung đột.
Ngoài ra, bất kỳ cuộc tấn công lớn.
Nào vào lãnh thổ Iran cũng có thể làm suy yếu sự ủng hộ của Mỹ đối với cuộc chiến.
Hai quan chức Mỹ cho biết Israel vẫn chưa thông báo cho Washington về cách họ dự định đáp trả như thế nào.
Tuy nhiên, các quan chức này lưu ý Israel đã ra tín hiệu rằng.
Bất cứ điều gì họ làm sẽ nhằm ngăn chặn tình hình an ninh khu vực trở nên tồi tệ hơn.
Điều đó có thể là chỉ dấu cho một hành động hạn chế hơn.
Chẳng hạn như tấn công vào các lực lượng thân Iran trong khu vực hoặc tấn công mạng vào Iran.
Tamar Herman, chuyên gia thăm dò ý kiến tại Viện Dân chủ Israel.
Cho biết hầu hết người Israel ủng hộ một số loại phản ứng quân sự.
Miễn là nó có sự phối hợp với các đồng minh trong khu vực.
Bao gồm cả Mỹ, nếu nó được thực hiện mà không có sự tham vấn.
Và không có thỏa thuận với các đồng minh thì sự hỗ trợ sẽ giảm đi nhiều.
Mặc dù Iran và Israel không có chung đường biên giới.
Nhưng mỗi nước đều có các hệ thống tên lửa, không quân và hải quân.
Để gây tổn hại nghiêm trọng cho nhau nếu căng thẳng trở nên gay gắt.
Và dưới đây là đánh giá khái quát về sức mạnh quân sự của họ.
Về quân số, đầu năm 2023, Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế.
Ước tính tổng quân số của lực lượng phòng vệ Israel là 169.500 binh sĩ.
Cộng thêm 465.000 quân dự bị, phần lớn được triệu tập sau ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Lực lượng trên bộ của quân đội Israel có khoảng 126.000 binh sĩ và 400.000 quân dự bị.
Không quân có 34.000 binh sĩ và 55.000 quân dự bị.
Hải quân có 9.500 binh sĩ và 10.000 quân dự bị.
Trong khi đó, lực lượng vũ trang Iran có khoảng 420.000 quân.
Gồm 350.000 người trong lục quân, 37.000 người trong không quân và 18.000 người trong hải quân.
Người trong lực lượng phòng không.
Iran cũng có lực lượng gồm 230.000 quân thuộc quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC.
Trong lực lượng trên bộ, 40.000 quân thuộc lực lượng bán quân sự.
Quân trong hải quân.
Thuộc quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Và 15.000 trong lực lượng phòng không và không quân thuộc quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Iran cũng có ít nhất 350.000 nhân viên dự bị được huấn luyện để điều động trong trường hợp xảy ra khủng hoảng.
Với ngân sách quốc phòng, Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm đã tính toán ngân sách quốc phòng của Israel.
Vào khoảng 23,4 tỷ đô la Mỹ, bao gồm gần 4 tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự hàng năm của Mỹ vào năm 2022.
Iran có ngân sách quốc phòng tương đương khoảng 6,8 tỷ đô la Mỹ trong cùng năm.
Iran bù đắp cho ngân sách nhỏ hơn của mình bằng cách giảm chi phí vận hành và mua sắm vũ khí.
Cộng với chiến lược tập trung vào các giải pháp bất đối xứng.
Chẳng hạn như chuyển đổi các tàu chở dầu cũ thành căn cứ nổi tiền phương trên biển.
Về vũ khí, cả hai nước đều có ngành công nghiệp quốc phòng nội địa lớn, cho phép sản xuất mọi thứ từ vũ khí nhỏ.
Lái và tên lửa. Israel đã xây dựng lĩnh vực quốc phòng của mình với sự hợp tác của Mỹ.
Trong khi Iran, nước bị trừng phạt trong nhiều thập kỷ.
Đang hướng tới việc sản xuất càng nhiều nhu cầu quốc phòng càng tốt ở trong nước.
Israel có thể có một con át chủ bài quan trọng là vũ khí hạt nhân.
Mặc dù không xác nhận cũng không phủ nhận việc sở hữu những vũ khí như vậy.
Trong một chính sách được gọi là sự mơ hồ có chủ ý.
Israel bị nghi ngờ có tới 80 đầu đạn hạt nhân có thể phóng từ máy bay và tên lửa.
Về phần mình, Iran cũng phủ nhận sở hữu vũ khí hạt nhân và tất cả các loại vũ khí hủy diệt hàng loạt khác.
Trong khi phát triển kho vũ khí tên lửa thông thường khổng lồ, nhưng lại có một con át chủ bài khác.
Khả năng phong tỏa eo biển Hormuz vốn về cơ bản mang lại cho nước này sức mạnh làm tê liệt các nền kinh tế phương Tây.
Trong trường hợp bị tấn công bằng cách ngăn chặn 30% tổng lượng dầu thô được vận chuyển qua đường biển.
Về kinh nghiệm chiến đấu, trải qua hơn chục cuộc chiến tranh và nổi dậy với các nước láng giềng.
Và với Palestine từ năm 1948. Israel cho đến nay là quốc gia có quân đội thiện chiến nhất ở Trung Đông.
Tuy nhiên, cuộc xung đột đang diễn ra ở Gaza đã chứng minh rằng năng lực chiến đấu không phải là thứ được truyền lại giữa các thế hệ.
Với việc lực lượng phòng vệ Israel gặp phải những vấn đề đáng kể khi chiến đấu với Hamas và các lực lượng dân quân khác.
Khi tốc độ hoạt động chậm hơn nhiều so với dự kiến và thương vong là nặng nề nhất trong số các cuộc xung đột trong thế kỷ 21 liên quan đến Israel.
Iran cũng có kinh nghiệm chiến đấu đáng kể.
Cách mạng Hồi giáo năm 1979 diễn ra trong cuộc xung đột tàn khốc với Iraq, kéo dài gần hết thập niên 1980.
Trong đó có tới 600.000 binh sĩ Iran và 500.000 quân Iraq và hơn 100.000 dân thường, chủ yếu là người Iran đã thiệt mạng.
Trong nhiều thập kỷ kể từ đó, quân đội Iran đã có được kinh nghiệm chiến đấu trong nhiều cuộc xung đột khác.
Từ các cuộc nổi dậy trong nước đến hỗ trợ tư vấn của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cho Hezbollah chống lại Israel.
Trong chiến tranh.
Liban vào năm 2006, cũng như cho chính phủ Syri và Iraq trong cuộc chiến chống lại một loạt lực lượng.
Được nước ngoài hậu thuẫn và các chiến binh thánh chiến trong những năm hai nghìn.
Về đồng minh, nếu cuộc khủng hoảng giữa Iran và Israel trở nên nóng bỏng, các đồng minh của cả hai bên khó có thể ngồi bên lề.
Đồng minh và nhà tài trợ hàng đầu của Israel là Mỹ, nước có nhiều căn cứ quân sự lớn bao quanh Iran ở Vịnh Ba Tư và Ả Rập.
Cùng các cơ sở bổ sung ở các nước.
Iraq, Jordani, Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sự hiện diện của Mỹ trong khu vực bao gồm hạm đội 5 với một nhóm tấn công tàu sân bay được triển khai ở tiền phương.
Các lực lượng viễn chinh, hậu cần, rà phá bom mìn, tàu ngầm và trinh sát.
Mỹ đã sử dụng hạm đội 5 một cách rộng rãi cho các cuộc chiến tranh ở Trung Đông và Afghanistan trong suốt 2 thập kỷ qua.
Về phần mình, Iran có một loạt các đồng minh nhà nước và phi nhà nước trên khắp khu vực được gọi là trục kháng chiến.
Bao gồm Syri, lực lượng dân quân ở Iraq.
Chính thức là một phần của lực lượng an ninh Iraq, lực lượng Hezbollah ở Liban và theo một số nguồn tin, lực lượng Houthi thiện chiến ở Yemen.
Iran cũng có đối tác là các cường quốc thế giới, ví dụ như Nga và Trung Quốc.
Ngay cả khi họ không trực tiếp tham gia vào các cuộc chiến, nhưng có khả năng sẽ nỗ lực hỗ trợ tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc.
Cũng như ở cấp khu vực và song phương trong khối BRICS và trong Tổ chức Hợp tác Thượng Hải.
Sẽ tìm cách giải quyết xung đột càng sớm càng tốt và có thể sử dụng công cụ trừng phạt bằng các biện pháp kinh tế.
Ngoại giao và các hình thức khác. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.